Trước đó, ngày 25 tháng 7, bà Nguyễn Thị Thường, chú xã Long Khê, huyện Cần Đước, tỉnh Long An, gửi đơn trình báo đến cơ quan công an.
Cả hai phần mộ của anh chị bà được chôn cất trên phần đất của ông Nguyễn Văn Nhỏ, chú xã Long Hòa, huyện Cần Đước, tỉnh Long An, bị người khác đào lấy hài cốt.
Theo kết luận của cơ quan chức năng, do ông Nhỏ cần tiền nên đã bán ba thửa đất cho ông Thịnh.
Trong đó có một thửa đất ruộng có trôn mồ mả.
Để nâng giá trị của khu đất, ông Thịnh thuê ông Dương và một số người khác di rời mộ.
Sau khi đào bốc mộ thì phát hiện một ngôi mộ còn áo quan, bên trong có một ít xương cốt.
Trên đường về, ông Dương cầm bao đựng xương cốt vứt xuống sông.